Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, chiều nay ngày 6 tháng 10 năm 2018, Hội nghị lần thứ 8 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 họp phiên bế mạc tại hội trường.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ đọc báo cáo của Bộ Chính trị, tiếp thu, giải trình ý kiến thảo luận của Trung ương về báo cáo tình hình kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2018, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và dự toán ngân sách nhà nước năm 2019.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đọc báo cáo của Bộ Chính trị, tiếp thu, giải trình ý kiến, thảo luận của Trung ương về báo cáo tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương Đảng khóa 4, Trung ương 4 khóa 10 về chiến lược biển Việt Nam đến năm 2000.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương đọc báo cáo của Bộ Chính trị tiếp thu, giải trình ý kiến thảo luận của Trung ương về dự thảo quy định trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên, trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã biểu quyết thông qua nghị quyết hội nghị lần thứ 8 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng phát biểu bế mạc hội nghị.
Sau đây là thông báo hội nghị lần thứ 8 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 thực hiện chương trình làm việc toàn khóa từ ngày 2 tháng 10 đến ngày 6 tháng 10 năm 2018 tại thủ đô Hà Nội.
Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 họp hội nghị lần thứ 8 để thảo luận cho ý kiến về báo cáo tình hình kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm hai nghìn.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và dự toán ngân sách nhà nước năm.
Tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 10 về chiến lược biển Việt Nam đến năm hai nghìn.
Quy định trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên, trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Thành lập các tiểu ban chuẩn bị đại hội lần thứ 13 của Đảng, xem xét một số vấn đề về công tác cán bộ và một số vấn đề quan trọng khác.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì phát biểu khai mạc và bế mạc hội nghị.
Sau khi xem xét, thảo luận các tờ trình, đề án và các báo cáo của Bộ Chính trị, Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã quyết định.
Thông qua nội dung cơ bản nghị quyết về chiến lược phát triển bền vững kinh tế biển Việt Nam đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Giao Bộ Chính trị căn cứ ý kiến thảo luận của Trung ương, báo cáo tiếp thu, giải trình của Bộ Chính trị để chỉ đạo hoàn chỉnh.
Ban hành chính thức và tổ chức thực hiện nghị quyết về chiến lược phát triển bền vững kinh tế biển Việt Nam đến năm 2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn.
hai thông qua kết luận về tình hình kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười tám kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và dự toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười chín

Giao Bộ Chính trị căn cứ ý kiến thảo luận của Trung ương, báo cáo tiếp thu giải trình của Bộ Chính trị để ban hành chính thức kết luận chỉ đạo Ban cán sự Đảng Chính phủ hoàn chỉnh báo cáo về tình hình kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2018, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và dự toán ngân sách nhà nước năm 2000.
Trình Quốc hội xem xét quyết định tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã thống nhất giới thiệu đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam để Quốc hội bầu giữ chức vụ Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã xem xét quyết định việc ban hành quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên, trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Ban chuẩn bị Đại hội lần thứ 13 của Đảng, bầu bổ sung hai ủy viên Ủy ban Kiểm tra Trung ương khóa 12. 5. Ban chấp hành Trung ương Đảng xem xét quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Nguyễn Bắc Son, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Ban Cán sự Đảng, nguyên Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông bằng hình thức cách chức Ủy viên Trung ương Đảng khóa 11 và Bí thư Ban Cán sự Đảng Bộ Thông tin và Truyền thông nhiệm.
sáu ban chấp hành trung ương đảng xem xét quyết định thành lập các tiểu ban chuẩn bị đại hội lần thứ mười ba của đảng bầu bổ sung hai ủy viên ủy ban kiểm tra trung ương khóa mười hai
Đảng cũng đã xem xét quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Trần Văn Minh, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Phó trưởng Ban Tổ chức Trung ương, nguyên Phó Bí thư Thành ủy, nguyên Bí thư Ban Cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã xem xét, thảo luận báo cáo các công việc quan trọng Bộ Chính trị đã giải quyết từ sau Hội nghị Trung ương 7 đến Hội nghị Trung ương 8 khóa 12, báo cáo công tác tài chính Đảng năm 2017 và một số vấn đề quan trọng khác.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng kêu gọi toàn Đảng, toàn dân và toàn quân tăng cường đoàn kết, thống nhất, phát huy những kết quả đã đạt được, nỗ lực phấn đấu vượt qua mọi khó khăn, thách thức, bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền lãnh thổ và an ninh quốc gia.
Hoàn thành thắng lợi mục tiêu, nhiệm vụ đề ra cho năm 2018 và các năm tiếp theo, tổ chức thực hiện có hiệu quả.
Các nghị quyết, kết luận, quy định của hội nghị lần thứ 8 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12, góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Thưa quý vị, cũng trong chiều nay ngày 6 tháng 10, sau phiên bế mạc hội nghị lần thứ 8 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Ban Tuyên giáo Trung ương và Văn phòng Trung ương Đảng đã tổ chức họp báo thông tin về kết quả của hội nghị.
Đây là hoạt động nhằm đổi mới công tác tuyên truyền, tăng cường dân chủ, công khai, minh bạch.
Trong sinh hoạt, nghị sự, mối quan hệ giữa Đảng với nhân dân và các tổ chức trong hệ thống chính trị.
Tại buổi họp báo, các phóng viên đã đặt các câu hỏi tập trung chủ yếu về việc Trung ương thông qua nội dung cơ bản.
Nghị quyết về chiến lược phát triển bền vững kinh tế biển Việt Nam đến năm 2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn bốn mươi.
Và về việc Ban Chấp hành Trung ương đã thống nhất giới thiệu đồng chí Nguyễn Phú Trọng.
Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam để Quốc hội bầu giữ chức vụ Chủ tịch nước Cộng hòa.
Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.
Đối với nghị quyết về chiến lược phát triển bền vững kinh tế biển, đồng chí Trần Hồng Hà.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường đã khái quát những điểm mới của nghị quyết.
Và sự cần thiết của việc ban hành nghị quyết này.
So với trước đây là nghị quyết có 3 quan điểm, thì trong đó có các quan điểm chủ yếu tập trung vào vấn đề về mặt.
Đối ngoại, quốc phòng an ninh và trong đó có kinh tế, có môi trường.
Nhưng mà lần này chúng ta có 6 quan điểm.
Là có nhấn mạnh rất rõ, vừa kế thừa ba quan điểm cũ của cái nghị quyết 09.
Nhưng đồng thời bổ sung thêm những cái tư tưởng và quan điểm mới.
Đặc biệt là những cái quan điểm mà theo cái xu thế hiện nay của thời.
Và hiện nay các cái chủ trương mà đã được Đảng chúng ta ban hành, Ban Chấp hành Trung ban hành.
Qua các cái nghị quyết về vấn đề phát triển kinh tế, rồi là kinh tế tư nhân, rồi vấn đề đổi mới mô hình tăng trưởng, vân vân.
Thì chúng ta đã cần phải tập trung để bổ sung vào các quan điểm này.
Về các câu hỏi liên quan tới việc Trung ương thống nhất rất cao.
Giới thiệu đồng chí Tổng Bí thư để Quốc hội bầu làm Chủ tịch nước tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.
Đồng chí Lê Quang Vĩnh, Phó Chánh Văn phòng Trung ương Đảng khẳng định.
Đây là một sự lựa chọn đúng đắn, khách quan và hợp lòng dân.
Tổng Bí thư đồng thời là Chủ tịch nước ấy.
Nó là cái việc tự nhiên trong đời sống chính trị của tất cả các nước.
Người đứng đầu đảng cầm quyền.
Đều là người đứng đầu nhà nước, đứng đầu chính phủ.
Thì trong lịch sử truyền thống của chúng ta từ thời Bác Hồ có hàng chục năm.
Bác Hồ là chủ tịch Đảng, đồng thời là chủ tịch nước.
Kết thúc buổi họp báo, các đồng chí lãnh đạo, đại diện các bộ, ban, ngành của Trung ương đã cơ.
Bản giải đáp, làm rõ các vấn đề mà các cơ quan báo chí quan tâm. Qua đó, các cơ quan báo chí có thể truyền.
Tải các thông tin chính xác nhất về những vấn đề của hội nghị lần thứ 8 Ban Chấp hành Trung ương.
Khóa 12 tới nhân dân cả nước.
Chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Thủ tướng Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Thông.
Sisoulith và đoàn đại biểu cấp cao Đảng, Quốc hội, Chính phủ và Mặt trận Lào sang dự lễ tang nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Thay mặt Đảng, Quốc hội, Chính phủ và Mặt trận Lào, Thủ tướng Thongloun Sisoulith bày tỏ lòng tiếc thương vô hạn trước sự ra đi của nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Đánh giá cao những thành tích và những đóng góp lớn lao của đồng chí Đỗ Mười trong sự nghiệp đấu tranh giành độc lập, xây dựng, phát triển và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam.
Cũng như trong việc phát triển và vun đắp mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, tình đoàn kết đặc biệt.
Và hợp tác toàn diện giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước Lào Việt Nam trong suốt những năm qua.
Thay mặt Chính phủ và nhân dân Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chân thành cảm ơn lãnh đạo và nhân dân Lào anh em về những tình cảm và nghĩa cử quý báu dành cho nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Coi đó là minh chứng sống động cho tình đoàn kết đặc biệt, luôn kề vai sát cánh, vui buồn có nhau giữa Việt Nam và Lào.
Đồng thời là dịp để nhân dân, đặc biệt là thế hệ trẻ hai nước, hiểu thêm về mối quan hệ thủy chung, trong sáng và mẫu mực giữa hai đảng, hai dân tộc Việt Lào.
Nhân dịp này, hai thủ tướng cũng trao đổi về tình hình kinh tế xã hội của mỗi nước, ra soát và thảo luận các biện pháp thúc đẩy quan hệ Việt Nam Lào.
Với quyết tâm đưa hợp tác song phương tiếp tục đi vào chiều sâu và hiệu quả hơn nữa, hai thủ tướng nhất trí tiếp tục phối hợp triển khai tích cực các thỏa thuận cấp cao.
Tìm biện pháp tháo gỡ khó khăn, thúc đẩy việc thực hiện các dự án hợp tác đầu tư trọng điểm theo hướng bảo đảm chất lượng, hiệu quả, đúng tiến độ và tránh lãng phí.
Đồng thời phối hợp khẩn trương chuẩn bị cho kỳ họp lần thứ 41 Ủy ban Liên Chính phủ Việt Nam Lào tại Việt Nam dự kiến vào đầu năm 2019.
Ngày 6 tháng 10, Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga đã trang trọng tổ chức lễ viếng và mở sổ tang đồng chí Đỗ Mười, nguyên Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, nguyên Cố vấn Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Trong bầu không khí trang nghiêm và xúc động, tất cả các đại biểu dự lễ đã dành một phút mặc niệm, dâng những nén hương để tưởng nhớ nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Thay mặt cán bộ nhân viên đại sứ quán, Đại sứ Ngô Đức Mạnh đã đọc điếu văn bày tỏ sự tiếc thương vô hạn trước sự ra đi của nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Trong sổ tang, đồng chí Ngô Đức Mạnh hứa các cán bộ nhân viên đại sứ quán sẽ luôn đoàn kết, cố gắng phấn đấu noi gương đồng chí Đỗ Mười.
Ngay trong sáng mùng 6 tháng 10, đông đảo các đoàn đại biểu từ Bộ Ngoại giao Nga, các đại sứ, đại diện lâm thời và đại diện các đại sứ quán trong đoàn ngoại giao đã tới trụ sở đại sứ quán viếng và tưởng niệm nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười.
Sau phiên điều chỉnh tăng 320 đồng một lít cách đây 15 ngày, trong kỳ điều chỉnh giá xăng hôm nay ngày 6 tháng 10, cơ quan điều hành quyết định tăng giá sau khi đã trích lập quỹ bình ổn đối với các mặt hàng xăng dầu. Theo đó, giá xăng tăng thêm 675 đồng một lít.
Cụ thể giá xăng E5 RON 92 tăng 675 đồng một lít lên mức 20.906 đồng một lít.
Giá xăng RON 95 tăng 577 đồng một lít lên mức 22.347 đồng.

S tăng 485 đồng một lít lên mức 18.611 đồng một lít.
Giá dầu hỏa tăng 403 đồng một lít lên mức 17.086 đồng một lít.
Và giá dầu ma rút 180 cst 3.5 S tăng 752 đồng một kg lên mức 15.964 đồng một kg.
Đây là mức tăng cao nhất kể từ đầu năm 2000.
Trước đó từ ngày 7 tháng 7 đến ngày 6 tháng.
Cơ quan điều hành giữ nguyên giá các mặt hàng xăng, còn các mặt hàng dầu có sự tăng giảm nhẹ.
Đến ngày 6 tháng 9, giá xăng tăng sau 2 tháng giữ nguyên với mức 300 đồng một lít.
Ở kỳ điều hành giá sau đó 15 ngày, giá xăng lại tiếp tục tăng 320 đồng một lít.
Vừa qua, trên khu vực biển giáp ranh giữa Quảng Ninh và Hải Phòng.
Tổ công tác phòng pháp luật Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 phối hợp với đội kiểm soát hải quan.
Cục Hải quan Hải Phòng tiến hành kiểm tra tàu dầu mang số hiệu HP 1852 đang hành trình có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra, tàu HP 1852 thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Minh Châu.
Địa chỉ tại phường Lạc Viên, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng, gồm 4 thuyền viên do ông Vũ Viết Vân.
Tuổi, quê ở xã Thụy Dũng, huyện Thái Thụy, Thái Bình làm thuyền trưởng.
đang chở 58 lít dầu đeo và 50 kg dầu fo.
Hoạt động không đúng phạm vi được quy định trong giấy phép.
Về hàng hóa, tàu cung cấp 3 bộ hóa đơn chứng minh tính hợp pháp của số dầu vận chuyển trên tàu.
Nhưng lực lượng chức năng phát hiện nhiều điểm còn mâu thuẫn.
Hiện Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 và Cục Hải quan Hải Phòng đã lập biên bản tạm giữ phương tiện.
Hàng hóa, đưa tàu về khu vực neo đậu để tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.
Chuyển sang những thông tin quốc tế.
Quốc hội Cuba đã kêu gọi Quốc hội Mỹ.
Chấm dứt các biện pháp phong tỏa kinh tế và tài chính.
Mà Washington đơn phương áp đặt đối với đảo quốc Caribe này trong gần 6 thập kỷ qua.
Trong những ngày qua, trên khắp Cuba đã diễn ra nhiều cuộc mít tinh do nhiều tầng lớp xã hội Cuba tiến hành.
Nhằm kêu gọi bãi bỏ lệnh cấm vận của Mỹ.
Quốc hội Cuba kêu gọi các nghị sĩ Mỹ lắng nghe ý kiến của đa số người dân trong xã hội Mỹ.
Những người ủng hộ chấm dứt lệnh cấm vận của Mỹ đối với Cuba và từ đó chấm dứt chính sách này.
Quốc hội Cuba cũng kêu gọi giới lập pháp các nước trên thế giới cần lên tiếng khuyến khích và hỗ trợ.
Các bộ ngoại giao nước mình ủng hộ dự thảo nghị quyết của Cuba tại Liên Hợp Quốc.
Kêu gọi Mỹ chấm dứt các biện pháp phong tỏa kinh tế, thương mại và tài chính đối với Cuba.
Dự kiến ngày 31 tháng 10 tới, Cuba sẽ trình bày trước Đại hội đồng Liên Hợp Quốc một nghị quyết.
Trong đó lên án chính sách đơn phương cấm vận của Mỹ.
Đây là năm thứ 27 liên tiếp Cuba trình bày một nghị quyết như vậy và trong nhiều năm qua.
Nghị quyết của Cuba đã nhận được sự ủng hộ của đông đảo cộng đồng quốc tế.
Trong báo cáo thường niên trình Liên Hợp Quốc về những thiệt hại do lệnh cấm vận kinh tế của Washington gây ra.
Cuba cho biết thiệt hại đã lên tới hơn 4,3 tỷ đô la Mỹ trong một năm, từ tháng 4 năm 2017 đến tháng 3 năm 2018.
Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo ngày hôm nay đã đến Tokyo trước khi tới Bình Nhưỡng để thảo luận về vấn đề.
Phi hạt nhân hóa với nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Trao đổi với Thủ tướng Nhật Bản, Ngoại trưởng Mỹ cho biết Washington sẽ phối hợp chặt chẽ với Tokyo trong tiến trình đàm phán phi hạt nhân hóa với Triều Tiên.
Trao đổi với Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe tại thủ đô Tokyo, Ngoại trưởng Mike Pompeo cũng cam kết sẽ đưa ra vấn đề công dân Nhật Bản bị bắt cóc trong các cuộc họp sắp tới của ông tại Bình Nhưỡng.
Hai bên cũng xác nhận chính sách chung trong việc duy trì các biện pháp trừng phạt đối với Triều Tiên cho đến khi nước này phi hạt nhân hóa.
Theo kế hoạch, Ngoại trưởng Mỹ sẽ tới Bình Nhưỡng.
Ngày 7 tháng 10, nơi ông dự kiến gặp nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un, tiếp đó sẽ tới thủ đô Seoul của Hàn Quốc và thăm Bắc Kinh, Trung Quốc trước khi quay trở về Mỹ.
Phát biểu với báo giới trên đường tới Tokyo, người đứng đầu ngành ngoại giao Mỹ cho biết mục đích chuyến thăm Triều Tiên lần này là nhằm bảo đảm hai bên thực sự hiểu được những mục tiêu của nhau.
Ông cũng hy vọng hai bên có thể nhất trí về thời gian và địa điểm sơ bộ cho một cuộc gặp thượng đỉnh thứ hai giữa Tổng thống Donald Trump và nhà lãnh đạo Kim Jong Un.
Chính phủ Nga đang soạn thảo một dự án nhằm giảm thiểu vai trò đồng đô la của Mỹ trong lĩnh vực tài chính của Nga và tăng cường thanh toán bằng đồng nội tệ. Quá trình chuyển đổi sẽ được thực hiện trong khoảng 5 năm.
Kế hoạch được Ngân hàng Trung ương Nga đề xuất không cấm các thanh toán bằng đồng đô la Mỹ và cũng không quy định biện pháp hạn chế hay trừng phạt, mà chỉ nhằm mục tiêu tạo điều kiện tối ưu cho các thanh toán bằng đồng nội tệ rúp.
Tổng thống Nga Vladimir Putin đã đồng thuận với kế hoạch này.
Đối tác thương mại chính của Nga hiện nay là Trung Quốc và Liên minh châu Âu. Do vậy, Nga sẽ tăng dần các thanh toán bằng đồng nhân dân tệ và đồng euro với hai đối tác này. Còn với các đối tác trong Liên minh Kinh tế Á Âu, Nga sẽ sử dụng đồng rúp, từ đó giảm dần các thanh toán bằng đồng đô la Mỹ.
Tổng thống Vladimir Putin cũng nhận định đô la Mỹ là tài sản mang nhiều nguy cơ vì nợ nước ngoài của Mỹ hiện là 20.000 tỷ đô la. Ông Putin cũng kêu gọi đa dạng hóa nguồn dự trữ ngoại hối và nợ công để giảm thiểu nguy cơ từ biến động tiền tệ.
Theo thông báo mới nhất, tính đến chiều nay, số người thiệt mạng do thảm họa động đất và sóng thần tại tỉnh Sulawesi của Indonesia lên tới 1.649 người.
Hiện các đội cứu hộ quốc tế đã bắt đầu tìm kiếm các thi thể còn sót lại.
Ở vùng ngoại ô thành phố Palu. Đã có 22 quốc gia cam kết giúp đỡ các nạn nhân của thảm họa thiên tai này.
Tại thành phố Palu, các chuyên gia cứu hộ Pháp đang tìm kiếm những khu vực đổ nát ở ngoại ô.
Tuy nhiên, công tác này dự kiến sẽ mất vài tháng. Việc tìm kiếm và phát hiện thi thể nạn nhân trên bề mặt sẽ giúp máy móc hạng nặng tìm kiếm ở những khu vực sâu hơn.
Ngoài ra, số người bị thương là 2.549 trường hợp và số lượng người phải sơ tán hiện lên tới 62.359 người.
Trải rộng trên 147 điểm sơ tán.
Bộ Ngoại giao Indonesia cho biết 22 quốc gia đã cam kết giúp đỡ.
Hiện Indonesia đã cấp giấy phép bay đối với các máy bay từ 18 quốc gia để vận chuyển viện trợ cho các nạn nhân thiên tai.
Việc vận chuyển hàng cứu trợ tại Palu đang được triển khai, song gặp rất nhiều khó khăn do sân bay ở Palu bị hư hại nặng.
Bộ Giao thông Vận tải đang khẩn trương sửa chữa 2.500 mét đường băng của sân bay Sid Alfuri ở Palu.
Dự kiến công tác này sẽ hoàn thành.
Ngày 11 tháng 10.
Đến đây chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân cũng đã kết thúc.
thân ái chào tạm biệt